Để bảo đảm an ninh an toàn và giao thông thông suốt, phục vụ hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Công an tp Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Các tuyến đường trong diện tạm cấm từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 12 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Cấm triệt để các phương tiện trừ xe có phù hiệu bảo vệ, xe phục vụ hội nghị trên các tuyến đường.
Bà Huyện Thanh Quan, Chùa Một Cột.
Từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 12 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 năm 2020, hạn chế các xe ô tô chở hàng từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ xe buýt, xe thu gom rác, xe có phù hiệu.
Trong thời gian diễn ra hội nghị, Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng và tổ chức hướng đi cho các phương tiện trong diện hạn chế.
Tạm cấm tham gia giao thông theo tuyến đường như sau.